Vòng một năm qua. Mở đầu phần tin tức trong nước là thông tin về các hoạt động chúc mừng 93 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam. Vào sáng ngày hôm nay, tại buổi gặp mặt các nhà báo lão thành và lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí trong cả nước nhân kỷ niệm 93 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chúc tốt đẹp tới 36.000 người đang công tác trong lĩnh vực báo chí, đồng thời biểu dương những nỗ lực của các cơ quan báo chí trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp của những người làm báo, các cơ quan báo chí trong việc tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước vào cuộc sống.
Với sự lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng, báo chí đã đóng góp tích cực vào thành tích chung của đất nước.
Nhiều nhà báo đã dũng cảm, dấn thân khi đưa tin về các sự kiện nóng như thiên tai, bão lũ, đi tiên phong trong việc đấu tranh chống tham nhũng và tiêu cực.
Thủ tướng cũng yêu cầu báo chí cần khắc phục những hạn chế, khuyết điểm, đặc biệt là tình trạng thương mại hóa, lợi ích nhóm, lợi ích cá nhân, đưa tin một chiều, giật gân, câu khách, thậm chí có cả những nhà báo vi phạm pháp luật và đạo đức nghề nghiệp.
Chia sẻ với những khó khăn của báo chí trước áp lực cạnh tranh, Thủ tướng mong muốn sắp tới báo chí cần hoàn thành tốt nhiệm vụ thông tin và định hướng dư luận, chủ động tuyên truyền nhiều hơn nữa về những tấm gương người tốt việc tốt để lan tỏa những giá trị tốt đẹp trong xã hội.
Báo chí cần phải thông tin nhanh, nhạy, chính xác, khách quan, trung thực, vừa là kênh phổ biến tuyên truyền của Đảng, của nhà nước, thực hiện tinh thần trọng dân, gần dân, hiểu dân, có trách nhiệm với dân.
Phản ánh kịp thời, trung thực những nguyện vọng, ý kiến, truyền tải những thông tin thiết thực đến toàn thể nhân dân để xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo và hành động, phục vụ nhân dân và doanh nghiệp với phương châm 10 chữ: kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Đồng thời, báo chí cần tiếp tục phát huy vai trò lực lượng nòng cốt trong đấu tranh chống lại các thế lực thù địch, tích cực đấu tranh bảo vệ chủ quyền, lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.

Nhân dịp này, Thủ tướng đã tặng quà cho các nhà báo lão thành, đại diện các cơ quan báo chí.
Còn vào chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới thăm gặp mặt cán bộ chiến sĩ, đội ngũ những người làm báo trong lực lượng Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt với cán bộ chiến sĩ báo Công an Nhân dân, đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định, thông qua các bài viết, báo Công an Nhân dân là một trong những lực lượng tham gia tích cực, có hiệu quả trong công tác tuyên truyền, bảo vệ chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, triển khai thực hiện hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng Công an Nhân dân.

Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành gửi lời chúc mừng và cảm ơn sâu sắc tới các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, công nhân viên các cơ quan thông tấn báo chí trong thời gian qua đã quan tâm, ủng hộ, phối hợp hiệu quả với lực lượng Công an Nhân dân trong việc thông tin, tuyên truyền về đề tài an ninh trật tự, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.

Hợp chặt chẽ hơn nữa với lực lượng công an nhân dân trong các mặt công tác để lực lượng công an nhân dân.
Hoàn thành tốt các yêu cầu nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin tưởng giao phó.
Đại diện lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí đã bày tỏ lòng cảm ơn và mong muốn thời gian tới.
Sẽ tiếp tục phối hợp có hiệu quả, đồng hành cùng với lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục đẩy mạnh sự nghiệp báo chí cách mạng, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã tới thăm chúc mừng và động viên cán bộ chiến sĩ.
Đội ngũ những người làm báo tại báo Công an Nhân dân, tạp chí Công an Nhân dân.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Phát biểu tại các cơ quan báo chí Công an Nhân dân, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương những đóng góp.
Cống hiến của các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân đã không ngừng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đưa pháp luật vào cuộc sống, nâng cao nhận thức cho người dân.
Báo chí Công an Nhân dân đã tích cực tham gia vào công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Quan liêu, lãng phí, các tệ nạn xã hội, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, trước sự bùng nổ của cuộc cách mạng khoa học công nghệ 4.
Các thế lực thù địch tiếp tục có những âm mưu nhằm phá hoại trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Đòi hỏi các cơ quan báo chí Công an Nhân dân phải chủ động đấu tranh phản bác.
Đấu tranh phòng chống hoạt động diễn biến hòa bình, ngăn ngừa thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Vạch trần âm mưu thủ đoạn của các phần tử xấu, hạn chế sự tác động của các luồng thông tin độc hại.
Nâng cao tinh thần cảnh giác cho người dân trên cơ sở mở các chuyên trang, chuyên mục với nhiều bài viết mang tính chiến đấu cao.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh công tác đào tạo, nâng cao nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ, phóng viên, biên tập viên.
Là giải pháp căn bản nhằm chuẩn hóa đội ngũ những người làm báo công an nhân dân.
Trở thành những cây bút chiến luôn sung kích đi đầu, góp phần quan trọng vào việc định hướng dư luận, tạo sự đồng thuận xã hội.
Đã đi được một chặng đường dài 93 năm với nhiều thành tựu nổi bật gắn với các chặng đường lịch sử của đất nước.
Bước vào kỷ nguyên số và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Báo chí cách mạng Việt Nam đang đứng trước nhiều cơ hội mới, song cũng không ít những thách thức.
Trong đó thì phải kể đến việc mạng xã hội ngày càng phát triển đã đưa báo chí chính thống vào một cuộc đua mới.
Cuộc đua về sự cạnh tranh thông tin, làm sao đưa thông tin một cách chuẩn xác và nhanh nhất đến với công chúng.
Hơn chục năm trước, con phố này được xem là thiên đường báo chí với đủ tên các đầu báo của cả nước được bày bán với hàng chục sạp báo.
Giờ chỉ còn 5 sạp. Khách mua thường chỉ còn là những người cao tuổi. Làng báo đã có nhiều thay đổi.
Người đọc đã thay đổi một cách rất là nhanh chóng.
Thì việc tiếp cận bằng công nghệ đấy là người ta đã đọc qua điện thoại.

và ngay tại các quán cà phê như trước đây thì người ta có thể đọc qua điện thoại có ba giờ bốn giờ
Ta có thể đọc báo và uống cà phê bằng đọc bằng báo in.
Bây giờ cũng hoàn toàn phụ thuộc vào là điện thoại thông minh.
Bây giờ các cơ quan truyền thông cạnh tranh nhau cái sự nhanh nhạy thông tin tính bằng phút chứ không tính hàng giờ như trước đây nữa.
Nói đến là báo không chỉ đơn thuần là người viết bài mà người phải biết sử dụng nhiều các thiết bị smartphone để đáp ứng cái nhu cầu của bạn đọc.
Bạn đọc hiện nay tìm đến báo in ngày càng ít đi, tìm đến những tạp chí in.
Ngày càng ít đi.
Xu hướng độc giả đang dần thay đổi.
Phần lớn mọi người đều sử dụng các thiết bị điện tử thông minh để cập nhật thông tin.
Trước sức ép cạnh tranh về tốc độ đưa tin, một số cơ quan báo chí và nhà báo cũng đang bị cuốn hút vào cuộc đua với mạng xã hội.
Nhiều chuyên gia cho rằng nếu hệ thống báo chí nước nhà không sớm tiếp cận xu hướng làm báo dựa trên nền tảng công nghệ số.
Và tích hợp tất cả các công nghệ thông minh để tối ưu hóa quy trình, phương thức sản xuất.
Thì có thể bị các mạng xã hội dẫn dắt và bỏ xa.
Hiện nay đang đều thực hiện theo cái tòa soạn là đa năng.
Đấy là vừa ngay cả những báo in thì cũng vừa làm báo in là theo cái truyền thống thường thường ngày.
Nói rõ là trong cái hoàn cảnh nào thì thực tế cái báo in của những tờ chính thống này cũng không thể bỏ được và nó vẫn phải duy trì ở một cái số lượng nhất định.
Và ngoài ra thì phải để cho phù hợp thì phải tăng cái dung lượng và đổi mới.
Nội dung và hình thức của báo điện tử.
Ban biên tập cũng phải là người có cái trình độ tối thiểu về công nghệ thông tin để quán xuyến, tòa soạn, để nấu ra những món ăn tinh thần.
Nó đảm bảo nhanh nhưng phải chất lượng tốt.
Với những cái tuyến bài điều tra đinh quan trọng của một tòa soạn, một vấn đề được xã hội quan tâm.
Thì bạn đọc vẫn muốn đón nhận cái bài báo đó từ các số báo in bán trên sạp hoặc đến tận các tòa soạn mua.
Vì những tòa soạn báo in nó là văn bia rồi, không thể dễ chỉnh sửa.
Thách thức của cuộc cách mạng 4.0 với người làm báo đã thực sự hiện hữu.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đang điều chỉnh không gian sống của đông đảo công chúng.
Và người làm báo phải làm chủ công nghệ để truyền tải thông tin thật nhanh chóng và chính xác.
Các tòa soạn muốn tồn tại không có cách nào khác.
Phải chấp nhận sự tác động ảnh hưởng và tận dụng những thành quả tiến bộ của cuộc cách mạng này.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, đoàn kiểm tra liên ngành do Thứ trưởng Bộ Tư pháp Đặng Hoàng Oanh chủ trì.
Cùng đại diện Bộ Nội vụ, Bộ Tài chính đã tiến hành kiểm tra công tác theo dõi tình hình thi hành pháp luật.
Tại Bộ Công an giai đoạn từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017.
Tiếp và làm việc với đoàn kiểm tra có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì cùng lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Đặng Hoàng Oanh.
Thứ trưởng Bộ Tư pháp đều nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác theo dõi tình hình thi hành pháp luật.
Trong quá trình thực hiện chức năng quản lý nhà nước, đặc biệt là nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã nghe đại diện Bộ Công an trình bày báo cáo công tác theo dõi.
Tình hình thi hành pháp luật trong Công an Nhân dân từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017.
Theo đó, công tác theo dõi tình hình thi hành pháp luật trong Công an Nhân dân đã được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo công an các cấp tăng cường chỉ đạo, triển khai thực hiện, qua đó đã phát hiện những hạn chế, vướng mắc.
Trong các quy định của pháp luật và kịp thời kiến nghị, đề xuất với Quốc hội, Ủy ban nhân dân các cấp.
Để sửa đổi, bổ sung cho phù hợp.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức pháp luật.
Nghiệp vụ công an khóa 19 cho cán bộ chiến sĩ các đơn vị trực thuộc Tổng cục.
Một số trường Công an Nhân dân khu vực phía Bắc vào ngày hôm nay.
Trong suốt quá trình học tập rèn luyện, 120 đồng chí học viên đã được nghiên cứu.
Truyền đạt những kiến thức cơ bản về pháp luật, nghiệp vụ của ngành theo đúng chương trình, mục tiêu đề ra.
Việc thường xuyên tổ chức các lớp đào tạo bồi dưỡng pháp luật nghiệp vụ.
Cho đội ngũ cán bộ tốt nghiệp đại học cao đẳng ngành ngoài được tuyển dụng vào Công an Nhân dân.
Là nhiệm vụ hết sức cần thiết nhằm đảm bảo đội ngũ cán bộ chiến sĩ có kiến thức pháp luật.
nghiệp vụ vững vàng, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ chính trị được giao.
Ghi nhận những nỗ lực của các học viên, đại diện Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân mong muốn.
Mỗi học viên sẽ vận dụng những kiến thức pháp luật.
Nghiệp vụ được trang bị vào thực tiễn công tác tại đơn vị, không ngừng cố gắng rèn luyện.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, đáp ứng yêu cầu công.
Tác công an trong tình hình mới. Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Đồng thời đã chuyển hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố bị can Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 và ông Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Chủ tịch Hội đồng Tín dụng DAB.
Cùng 22 đồng phạm khác về các tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo kết luận điều tra năm 2013, DAB kinh doanh sa sút, thua lỗ kéo dài, thiếu hụt số lượng lớn vàng và tiền trong kho quỹ.
Cuối năm 2013, ông Trần Phương Bình và Vũ Nhôm bàn bạc thống nhất để Vũ Nhôm mua 60 triệu cổ phần DAB.
Với giá hơn 600 tỷ đồng khi DAB tăng vốn điều lệ để Vũ Nhôm thành cổ đông lớn, có quyền chi phối tại DAB.
Để có tiền mua số cổ phần trên, Vũ Nhôm đã thế chấp nhiều lô đất.
Tại thành phố Đà Nẵng để vay DAB 400 tỷ đồng.
Còn thiếu 200 tỷ đồng, ông Bình và Vũ Nhôm thống nhất DAB xuất quỹ chi cho Vũ Nhôm bằng cách.
Vũ Nhôm phải ký chứng từ nộp khống 200 tỷ đồng tại DAB.
Tuy nhiên, năm 2014 DAB tăng vốn điều lệ không thành công.
Ông Bình đã chỉ đạo chuyển trả cho công ty cổ phần Bắc Nam 79 số tiền 609 tỷ đồng cả gốc và lãi.
Sau đó Vũ Nhôm đã sử dụng 500 tỷ đồng được trả khống để mua lại 50 triệu cổ phần của bốn cổ đông khác.
Của DAB, còn 100 tỷ đồng Vũ Nhôm tiêu xài hết, đến nay DAB không thu hồi được.
Kết luận điều tra bổ sung làm rõ 200 tỷ đồng mà Vũ Nhôm nộp vào DAB là khống.
Trong khi 200 tỷ đồng DAB chuyển vào tài khoản của công ty Bắc Nam 79 của Vũ Nhôm là thật.
Số tiền này đã được dịch chuyển sở hữu bất hợp pháp từ DAB sang công ty của Vũ Nhôm.
Vì vậy, hành vi của ông Bình và Vũ Nhôm đã gây thiệt hại cho DAB 200 tỷ đồng tiền gốc và hơn 3,1 tỷ đồng tiền lãi.
Công an tỉnh Bình Thuận cho biết ngày hôm nay đã tiếp tục khởi tố thêm 8 đối tượng.
Có hành vi gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vào tối ngày 10 tháng 6 gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Trần Trọng Tiến sinh năm 1988, Trương Gia Quốc Huy sinh năm 1999.
Trương Minh Tài sinh năm 1992, Nguyễn Đinh Đồng sinh năm 2001, Huỳnh Hữu Long sinh năm 1999, sinh năm 1994.
Nguyễn Thị Ngọc Tuyền sinh năm 1979, Nguyễn Quý Lai sinh năm 1993 và Đồng Kim Hùng sinh năm 2000.
Như vậy, trong các vụ kích động gây rối tại Bình Thuận xảy ra trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 6 năm 2000.
Tới nay, cơ quan cảnh sát điều tra của tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bị can 25 đối tượng.
Mùa World Cup đã đến, bên cạnh những trận bóng sôi động thì cũng kéo theo nhiều đường dây đối tượng.
Cá độ bóng đá bị triệt xóa và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Võ Minh Sự sinh năm 1976, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 19 tháng 6, từ tin báo của nhân dân.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã bất ngờ đột kích quán cà phê Thảo Nguyên.
Ở xã Phước Mỹ, thành phố Quy Nhơn do Bùi Thị Phương Thảo làm chủ.
Bắt quả tang hàng chục đối tượng tụ tập đánh bạc trái phép dưới hình thức cá độ bóng đá trận Colombia và Nhật Bản.
Cơ quan chức năng đã làm rõ đối tượng Võ Minh Sự sử dụng máy tính bảng, điện thoại, giấy bút.
Để ghi nhận cá cược bóng đá với 16 đối tượng khác, tổng số tiền là hơn 67 triệu đồng.
Tại ngã tư Hàng Ga thuộc xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng làm hai mẹ con tử vong, người cha bị thương vào chiều ngày hôm nay.
Chị Võ Thị Hòa, 25 tuổi, ở đội 12 thôn Đông Lỗ, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn và con nhỏ Nguyễn Phong, 11 tháng tuổi.
Được người chồng đeo đằng sau xe máy chở vào thành phố Quảng Ngãi khám bệnh.
Trên đường về đến đoạn đường trên thì xảy ra va chạm với xe ô tô biển kiểm soát 29C 51219.
Do tài xế Phan Thanh Dương, 22 tuổi, ở huyện Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam điều khiển, lưu thông cùng chiều.
Vụ tai nạn làm hai mẹ con Võ Thị Hòa và cháu Nguyễn Phong tử vong.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Sơn Tịnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 23 tháng 6, nắng nóng tiếp tục xuất hiện trên diện rộng ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Trong đợt nắng nóng này, nhiệt độ cao nhất ở khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ phổ biến khoảng từ 35 đến 38 độ C.
Có nơi trên 38 độ C, ở Trung Bộ nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Có nơi trên 39 độ C, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 giờ đến 16 giờ.
Khu vực Hà Nội từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 23 tháng 6, ngày nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong cả đợt phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 giờ đến 16, rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp độ 1.
Cảnh báo trong 2 đến 3 ngày tới ở Bắc Bộ tiếp tục có khả năng xảy ra mưa dông rải rác vào chiều và tối.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Việc xây dựng nhà ở trên bờ sông khiến nền đê yếu, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn đê điều.
Ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản của người dân, nhất là khi mùa mưa bão đang cận kề.
Tuy nhiên thì chính quyền địa phương vẫn chưa có biện pháp xử lý.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại bờ đê xã Kim Quan của huyện Thạch Thất.
Theo phản ảnh của người dân nơi đây, vào khoảng năm 2005, chính quyền địa phương đã cho san lấp mặt bằng bờ đê này.
Rồi cho khoảng 10 hộ dân xây quán buôn bán với thời hạn 50 năm.
Tuy nhiên sau một vài năm thì bỗng dưng khu vực này mọc lên hàng loạt căn nhà cao tầng san sát.
Phá vỡ kết cấu đê điều và nguy cơ sụt lún, lở đê luôn thường trực. Tất cả bây giờ là coi như là mọi người làm ra ngoài bờ đê hoặc là sát sông hay là những cái chỗ nguy hiểm, biết là nguy hiểm nhưng vẫn không có chỗ thì vẫn người ta vẫn cứ phải thực hành vậy. Nước đến đâu.
Và điệp khúc chạy lũ diễn ra năm này qua năm khác.
Tình trạng ngập úng đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của những hộ dân khu vực này.
Đặc biệt là sau khi những căn nhà này mọc lên, một phần chân đê bị xói mòn.
Thay đổi dòng chảy con sông và tình trạng ngập úng cũng theo đó ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Trời mưa bão mà khi nước ngập to quá.
Tất cả nhà cô.
Vì những nhà này là lừng nhà.
Hiện năm ngoái là cái nước sâu nhất là nhà tôi là lưng nhà.
Tất cả là chủ tịch, bí thư lên tất nhà tôi là coi như cả bao nhiêu thanh niên đoàn viên đến nhà tôi là ủng hộ.
Nó che cho tôi tất.
Đấy, nhà tôi là xấu nhất, hiện bây giờ là nhà tôi là xấu nhất.
Vậy vì sao tình trạng này diễn ra năm này qua năm khác?
Nhưng vẫn không có biện pháp xử lý.
Bên cạnh đó là tình trạng lấn chiếm hành lang an toàn đê điều như thế này.
Vẫn diễn ra ngang nhiên ngày này qua ngày khác.
Phải chăng chính quyền địa phương không biết về những căn nhà cao tầng này?
Hàng làng đề lúc ý thì quy định là cũng chỉ xây được nhà cấp.
Bây giờ hiện nay các hộ chủ yếu xây cấp 4.
Hiện nay thì anh em tôi cũng đã nắm bắt và cũng trao đổi với các hộ là không được xây cao. Đấy.
Chủ yếu người ta làm mái tôn 3 tầng, người ta làm mái tôn chứ có phải ấy đâu.
Chỉ có hai tầng thấp với một tầng trên mái tôn, có nhà nào xây ba tầng đâu.
Và đây là những ngôi nhà cấp 4 mái tôn.
Theo lý giải của Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Kim Quan.
Mắt thường cũng có thể nhìn thấy bờ sông cao, mái đê dốc đứng.
Địa chất không ổn định, dễ xói lở.
Nguy cơ cuốn trôi người và tài sản là vô cùng lớn khi mùa mưa bão đang cận kề.
Thế nhưng những ngôi nhà này vẫn cứ mọc cao lên từng ngày.
Mà không có một cơ quan nào đứng ra xử lý.

hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nhé